Rất nhiều khán giả gửi câu hỏi về với nội dung là tôi có thể tăng cường sức đề kháng hay không?
Hiện nay có rất nhiều ý kiến kiến nghị rằng là tăng cường hệ miễn dịch bằng bổ sung vitamin, khoáng chất hoặc là những thực phẩm đặc biệt.
Thì vậy nhờ hai vị chuyên gia là hãy chia sẻ làm sao để chúng ta biết là hệ miễn dịch của chúng ta khỏe mạnh và giúp cơ thể vượt qua bệnh tật.
Và những thực phẩm như thế nào thì thật sự là hữu ích cho cơ thể của chúng ta?
Với câu hỏi này thì thấy rõ ràng là với một cơ thể khỏe mạnh.
Tức là một cơ thể sẽ không có ốm đau, không có bệnh tật, không có một cái biểu hiện bệnh lý gì cả.
Tức là vẫn có một cái tần suất lao động và đạt hiệu quả cao thì đó là một cơ thể khỏe mạnh.
Còn một khi cơ thể không khỏe mạnh thì lúc đó là dấu hiệu báo hiệu của bệnh tật.
Và sẽ rất là quan tâm đến vấn đề hoặc bổ sung thuốc men hoặc là thay đổi về chế độ dinh dưỡng.
Cũng như là cung cấp các cái vi chất cũng như là các cái thực phẩm chức năng.
Cho nên là nếu như mà không có những cái biểu hiện vẫn đạt được một cường độ lao động hoàn toàn bình thường.
Thì những cái lo lắng về nó có vẻ như không thật sự là cần thiết lắm.
Nhưng khi có bất kể một cái dấu hiệu gợi ý nào.
Ví dụ như là mất ngủ, ví dụ như cảm thấy cơ bắp dễ mỏi, mỏi mệt hơn so với bình thường.
Cảm giác ăn không ngon miệng.
Đó là những cái dấu hiệu sớm của bệnh tật.
Thì đó là cái thời điểm mà mình cần phải đầu tiên đó là thay đổi cái chế độ ăn.
Chế độ sẽ là cung cấp các cái chất dinh dưỡng, các vitamin và khoáng chất.
Với một số lượng nhiều hơn một chút.
Và tất nhiên là không thể quên được vấn đề là phải bổ sung nước thật sự là đầy đủ.
Và một cái vấn đề thứ hai nữa là một cơ thể toàn vẹn.
Tức là đảm bảo cái sự thông thoáng.

Số lượng nước tiểu, phân và là đều đặn hàng ngày.
Thì lúc đó mới là một cái cơ thể hoàn chỉnh.
Cho nên nếu như có những cái bất thường như là số lượng nước tiểu ít đi.
Thay đổi về số lần, số lượng phân đi ngoài hàng ngày.
Đó cũng là dấu hiệu bắt đầu của báo hiệu.
Liệu có những cái bệnh lý gì không.
Thì mình cũng lại.
Tìm cách thay đổi thử cái chế độ ăn.
Nếu như phân trở nên táo hơn.
Thì sẽ bổ sung những cái rau xanh, số lượng nước nhiều hơn.
Và với việc thay đổi về chế độ ăn không thôi.
Mình đã trở về cái trạng thái cân bằng được rồi.
Thì đó vẫn là cơ thể khỏe mạnh.
Tuy nhiên khi mình đã tìm cách thay đổi rồi.
Nhưng những cái dấu hiệu báo hiệu rất là nhẹ nhàng ban đầu đấy.
Nó không quay trở về với trạng thái ban đầu nữa.
Thì lúc đó là.

Và sẽ rất cần phải đến bệnh viện khám.
Như chị Bạch Mai chia sẻ.
Và ngoài cái việc làm những cái bộ xét nghiệm cơ bản ra.
Thì người ta cũng sẽ quan tâm đến những cái dấu hiệu.
Nếu như là thiếu máu.
Thì sẽ phải bổ sung những cái Vitamin nhóm B.
Rồi bổ sung sắt.
Rồi những cái liên quan đến những cái lứa tuổi đang phát triển.
Thì người ta sẽ phải bổ sung vitamin nhóm A, nhóm D.
Đó là những cái lời khuyên hết sức là cơ bản thôi.
Còn nếu như là trên một cái cơ sở.
Là một người có những cái bệnh lý nền.
Thì trong cái vụ dịch thì đương nhiên là cái tần suất.
Phải đi khám, phải đi sàng lọc.
Để xem những cái mất cân bằng của cơ thể.
Sẽ phải dày hơn rất là nhiều.
Chứ không phải đợi đến khi xuất hiện những cái triệu chứng.
Rồi lúc đó mới đi sàng lọc.
Thì sẽ xuất hiện những cái triệu chứng.
Ở mức độ nặng hơn.
Và đòi hỏi cái thời gian để điều chỉnh.
Quay trở về cái trạng thái cân bằng.
Sẽ lâu hơn rất là nhiều.
Vâng ạ, như vậy là chúng ta nên theo sát những cái biểu hiện.
Những cái gọi là những cái ngôn ngữ của cái cơ thể của chúng ta.
Khi mà chúng ta có những cái biểu hiện đầu tiên.
Chúng ta nên lưu ý đến nó.
Để xem là chúng ta có cần phải bổ sung.
Có cần phải sửa chữa cái gì không?
Hay là cơ thể của chúng ta có thể tự điều tiết lại được?
Bởi vì nhiều khi là chúng ta bổ sung nhiều quá.
Như hai vị chuyên gia đã chia sẻ.
Nó cũng sẽ gây ra những cái tác động không tốt cho cơ thể.
Tôi nghĩ là còn để mà có sức khỏe.
Thì không phải chỉ đơn thuần.
Là không mắc bệnh đâu.
Mà còn phải là cả theo định nghĩa của Y tế thế giới.
Nó còn thêm cả là không chỉ đơn thuần.
Là không mắc bệnh mà còn phải là sự thoải mái.
Cả về thể chất lẫn tinh thần.
Cho nên là rất mong là quý vị.
Sống làm sao thoải mái, vui tươi.
Một cuộc sống mà mình luôn luôn cảm thấy.
Mọi thứ đều đối với mình đều rất tốt đẹp.
Thì chắc chắn rằng.
Sức khỏe của chúng ta sẽ tốt hơn và trọn vẹn hơn.
Vâng ạ. Rất cảm ơn những chia sẻ của hai vị chuyên.